Tối ngày 1 tháng 7 tại thành phố Đà Lạt, Học viện Lục quân Bộ Quốc phòng đã tổ chức buổi tọa đàm giao lưu điển hình tiên tiến, xứng danh bộ đội Cụ Hồ.
Đây là hoạt động nhằm tôn vinh các điển hình tiên tiến trong thực hiện cuộc vận động phát huy truyền thống, cống hiến tài năng, xứng danh bộ đội Cụ Hồ.
Tại buổi giao lưu, các đại biểu đã được nghe những câu chuyện chia sẻ của 8 cán bộ chiến sĩ có những thành tích xuất sắc trong thực hiện cuộc vận động.
Phát huy truyền thống, cống hiến tài năng, xứng danh bộ đội Cụ Hồ trong thời gian qua.
Đây là những gương điển hình luôn nỗ lực vươn lên trong khó khăn, gương mẫu rèn luyện, sáng tạo, miệt mài tận tụy với công việc.
Mỗi gương điển hình đều gắn với một cách làm hay, sáng tạo, có sức lan tỏa và đã được lãnh đạo học viện ghi nhận.
Góp phần nâng cao tinh thần trách nhiệm, khơi dậy niềm tự hào, ý chí phấn đấu, phát huy bản chất tốt đẹp của bộ đội Cụ Hồ trong thời kỳ mới.